Quý vị và các bạn đang theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Với sự đồng hành của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Trong số các bệnh lý liên quan đến đường tiêu hóa.
Đa phần bệnh nhân chỉ đến khám khi đã chịu đựng hoặc tự dùng thuốc trong một thời gian dài.
Bệnh lý này tuy không dễ dàng điều trị rứt điểm, có tỷ lệ tái phát cao.
Nhưng nếu người bệnh tuân thủ theo đúng phác đồ điều trị.
Kèm với các thay đổi về lối sống và thói quen ăn uống thì hoàn toàn có thể kiểm soát được.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Sẽ giải đáp cụ thể hơn về nguyên nhân, phương pháp chẩn đoán và điều trị hiệu quả.
Bệnh trào ngược dạ dày thực quản. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Đầu tiên thì cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa bác sĩ, đối với bệnh trào ngược dạ dày thực quản thì bác sĩ có thể cho biết đâu là những nguyên nhân chính dẫn đến bệnh lý này ạ? Trào ngược dạ dày thực quản thì nó có
Đầu tiên phải kể đến là tăng thừa cân, bởi vì bệnh trào ngược dạ dày thực quản là sự mất cân bằng giữa cái yếu tố bảo vệ và yếu tố tấn công. Thế thì yếu tố bảo vệ là gì? Thí dụ như cái cơ thắt thực quản ở dưới nó sẽ mở ra nhiều khi.
Chúng ta ăn sô cô la và chất béo chẳng hạn thì nó dễ trào ngược. Rồi áp lực ổ bụng của chúng.
thì bác sĩ có thể cho biết đâu là những nguyên nhân chính dẫn đến bệnh lý này ạ
Do đó sẽ gây ra những cái tổn thương. Thưa bác sĩ, vậy thì chúng ta sẽ căn cứ vào những cái dấu hiệu như thế nào để có thể nhận biết bệnh trào ngược dạ dày thực quản ạ? Một trong những dấu hiệu là nóng rát vùng sau xương ức. Đối với những trường hợp mà bệnh lý trào ngược dạ dày thực quản thì nó có hai nhóm triệu chứng.
Nhóm thứ nhất là nhóm tại thực quản.
Tại thực quản thì điển hình nó sẽ là bệnh nhân cảm giác nóng rát vùng sau xương ức.
Hoặc là bệnh nhân ợ nóng, có người thì cảm giác ở miệng nó đắng, nó chua.
Nếu mà ở những cái tổn thương mà gây hẹp thì có thể là cảm giác là nuốt hơi khó chịu một tí ở vùng sau xương ức.
Nhưng mà những trường hợp ấy thì thường là đã bị lâu rồi, nó gây hẹp thực quản.
Hiện ở Việt Nam cái tỷ lệ nó không nhiều.
Đấy là những triệu chứng mà điển hình mà tại thực quản.
Còn triệu chứng nữa là không tại thực quản, ví dụ như ho kéo dài.
Những người khởi phát cơn hen, những người viêm họng mãn tính.
Tuy nhiên thì hiện nay chúng tôi thấy rằng là vấn đề chẩn đoán mà.
Đối với nhóm bệnh lý trào ngược dạ dày ngoài thực quản là tương đối khó.
Thưa bác sĩ, hiện nay thì chúng ta có những phương pháp như thế nào?
Để có thể chẩn đoán đối với bệnh lý này.
Và trong quá trình điều trị thì hiện nay cũng đã có những tiến bộ khoa học kỹ thuật như thế nào?
Bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn, đặc biệt là tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh ạ.
Mọi người thì cứ nghĩ là bệnh trào ngược dạ dày thực quản thì phải nội soi.
Đúng là nội soi là cần thiết.
Tuy để quan trọng nhất là để loại trừ những bệnh ung thư ác tính.
Nó gây ra những triệu chứng giống như bệnh trào ngược.
Thí dụ một trường hợp mà tổn thương ở hang vị, ung thư dạ dày nó cũng hẹp ở môn vị.
Và nó trào dịch lên nó tổn thương thực quản cũng rất giống triệu chứng như vậy.
Thế thì những cái người mà lớn tuổi trên 40 45 thì bắt đầu nguy cơ ung thư dạ dày cao.
Chúng ta phải nội soi để chúng ta loại trừ không phải. Đấy.
Chứ còn thực ra thì chỉ độ khoảng 10% đến 20% những bệnh nhân trào ngược dạ dày thực quản.
Tổn thương thực quản thôi.
Như vậy thì nếu thấy tổn thương trên niêm mạc thực quản thì có giá trị chẩn đoán.
Nhưng mà không thấy tổn thương thì cũng không có cái giá trị để mình loại trừ.
Nhưng mà cái chính là để ta loại trừ những cái bệnh khác nó giả bệnh bệnh bệnh trào ngược dạ dày thực quản vì bệnh.
Bản thân của bệnh trào ngược dạ dày thực quản thì về ngắn hạn nó không gây ra ung thư ác tính.
Về dài hạn thì có thể nó gây ra những tổn thương ác tính.
Nhưng mà trước mắt là như vậy.
Thế còn trong những trường hợp khó thì hiện nay ở bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Chúng tôi cũng trang bị cái đo pH thực quản 24 giờ.
Sẽ giúp cho những trường hợp khó mà chúng ta chưa xác định được thì bắt đầu chúng tôi đã triển khai.
Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình.
Và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Lý tiêu hóa, gan mật và tụy tạng là thường gặp và phức tạp.
Trong nhiều trường hợp, bệnh rất khó được chẩn đoán, nhất là ở giai đoạn sớm.
Vì thế, việc chẩn đoán và điều trị có tính chất chuyên khoa là rất cần thiết.
Trong thực tế lâm sàng.
Có rất nhiều bệnh được chẩn đoán ở giai đoạn muộn, dễ làm mất đi cơ hội điều trị khỏi bệnh.
Như ung thư dạ dày, đại tràng và thực quản.
Hay ung thư gan ở giai đoạn u đã lớn trên 5 cm.
Khoa tiêu hóa gan mật tụy, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh có khả năng chẩn đoán và điều trị hiệu quả các bệnh lý của ống tiêu hóa, gan mật và bệnh lý tụy.
Đồng thời có thể giúp người bệnh phát hiện ung thư đường tiêu hóa giai đoạn sớm như ung thư thực quản, dạ dày.
Và phát hiện polyp đại tràng nhờ hệ thống nội soi hiện đại, quản lý và điều trị bệnh gan mạn tính.
Trong đó có viêm gan virus B nhằm phát hiện ung thư gan ở giai đoạn sớm.